Protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2. Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não, nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2 phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi, nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
Hai tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố như nhiệt độ, độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung, lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt kim loại trong vài ngày, ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong vòng 1 giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học.
Nhà nghiên cứu mô tả rằng trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm với nồng độ virus cao.
SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên cá, gà và thịt lợn sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C, âm 20 độ C và âm 80 độ C.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì hai lý do sau.
Thứ nhất, nông dân có PCR âm tính mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh.
Có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng sars cov hai nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
Sars cov hai rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO, CDC, FDA đều nêu rõ rằng.
Không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
Sda và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc covid mười chín.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm.
Là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2020, Ủy ban Quốc tế và Thông số Kỹ thuật Vi sinh vật.
Đối với thực phẩm cũng đã kết luận, dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát, nhưng không có bằng chứng cho thấy.
Thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực.
Tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn, người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền.
Của virus qua bề mặt và thực phẩm bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì. Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến. Thời gian gần.

Đậu biếc còn được gọi là bông biếc.
Đậu hoa tím là một loài cây leo, thân thảo, sống nhiều năm.
Thường được trồng làm hàng rào hoặc giàn hoa.
Hoa thường có màu xanh tím, xanh lam đậm hoặc màu trắng.
Nhưng phổ biến nhất là màu xanh tím.
Trong những công trình nghiên cứu khoa học.
Người ta đã phân tích được từ hoa đậu biếc có chứa nhiều hợp chất hóa học hữu cơ.
Đáng chú ý là hai loại hoạt chất anthocyanin và một loại flavonoid.
Có vai trò quan trọng trong việc hình thành nên sắc xanh tím đặc trưng của hoa và.
Một nhóm peptide mang lại cho hoa đậu biếc nhiều công dụng đối với sức khỏe.
Vì thế, món ăn thức uống làm từ hoa đậu biếc thường trông vô cùng đẹp mắt.
Hoa đậu biếc có thể được dùng tươi, sấy khô hay tán thành bột.
Khi ngâm trong nước khoảng 5 phút sẽ được một loại nước có màu xanh biếc, không có mùi.
Lọc xác hoa lấy phần nước, sau đó đổ vào hỗn hợp đường hoặc mật ong.
Đá hoặc sinh tố, cốc tai có thể thêm một loại trái cây khác như dâu tây, táo.
Thêm một chút hương vani thì sẽ thành một thức uống có màu sắc tuyệt đẹp.
Màu này biến đổi từ xanh biếc, hồng tím tùy theo lượng hoa và nguyên liệu pha chế.
Thực phẩm làm từ hoa đậu biếc không những được trông đẹp mắt mà còn có nhiều tác dụng tốt cho sức khỏe.
Màu xanh của hoa đậu biếc lại dễ dàng tan trong nước với thời gian rất ngắn.
Chỉ khoảng vài phút, dễ dàng sử dụng.
Trà hoa đậu biếc có tác dụng cải thiện sức khỏe bằng cách ngăn chặn tác động có hại của các gốc tự do gây ra.
Cụ thể hơn, theo trang bệnh viện quận 11.vn.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thanh Hiền, khoa y học cổ truyền phục hồi chức năng, Bệnh viện quận 11 cho biết.
Hoa đậu biếc có rất nhiều những công dụng.
Lợi ích đầu tiên là hoa đậu biếc được sử dụng trong việc làm đẹp.
Làm đẹp da, đẹp tóc, chống lão hóa, chống béo phì.
Hoạt chất trong hoa đậu biếc cải thiện sức khỏe tế bào.
Chúng cũng làm máu lưu thông tốt đến mọi ngóc ngách cơ thể.
Giúp nuôi dưỡng tốt da, lông, làm chậm sự lão hóa, ngăn ngừa rụng tóc và làm cho tóc đen bóng mượt.
Hơn nữa, anthocyanin có thể ức chế được phản ứng peroxy hóa lipid.
Ngăn cản sự tích tụ chất béo trong nội tạng nên giữ được vóc dáng thon thả, tránh béo phì.
Vì vậy nên không lạ gì việc các thiếu nữ ở Thái Lan.
Truyền tụng cách làm đẹp bằng cách uống trà hoa đậu biếc thường xuyên.
Lợi ích thứ hai là giúp ngăn ngừa, hỗ trợ điều trị ung thư.
Khả năng chống oxy hóa cao nên giảm tối đa sự hình thành các gốc tự do.
Ngăn chặn tác động có hại của các gốc tự do gây ra.
Ngoài ra, hoạt chất trong hoa đậu biếc có công năng ổn định di thể trong nhân tế bào.
Bảo vệ màng tế bào, tăng cường khả năng nhận diện ung thư của bạch cầu và thực bào.
Nên hạn chế được sự phát triển của tế bào ung thư và bảo vệ bệnh nhân trong quá trình xạ trị.
Mặt khác, trong phòng thí nghiệm, chất cliotide của hoa đậu biếc.
Đã thể hiện khả năng ức chế tế bào ung thư một cách đầy ấn tượng.
Lợi ích thứ ba là giúp tăng cường miễn dịch.
Màu xanh của hoa đậu biếc có hoạt chất anthocyanin giúp bảo vệ DNA và lipid peroxidation.
Khỏi tổn thương và tăng sản xuất cytokine để tăng miễn dịch cho cơ thể.
Lợi ích thứ tư là hoa đậu biếc có tính kháng khuẩn.
Các nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Nucleotide trong hoa đậu biếc có khả năng kháng khuẩn.
In vitro chống lại E. coli, K. pneumoniae và P. aeruginosa.
Lợi ích thứ năm là nâng cao sức khỏe tim mạch.
Nhiều nghiên cứu cho thấy hoa đậu biếc cải thiện đáng kể nguy cơ tử vong do động mạch vành.
Vì giúp bảo vệ thành mạch, ngừa xơ cứng mạch máu, giảm thuyên tắc máu, ngăn ngừa khối huyết và giảm huyết áp.
Lợi ích thứ sáu là hữu ích cho bệnh tiểu đường.
Hoa đậu biếc cũng có thể làm tăng tiết insulin, giúp kiểm soát lượng đường trong máu.
Làm giảm một phần nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Lợi ích thứ bảy là cải thiện thị lực.
Việc tăng cường máu đến các cơ quan cũng giúp cho dòng chảy của máu qua các mao mạch của mắt được cải thiện.
Làm mắt được bảo vệ tốt, thị lực tăng lên.
Mắt được bảo vệ tránh khỏi những tổn thương do các gốc tự do gây nên.
Làm chậm sự tiến hóa của đục thủy tinh thể, giúp điều trị những tổn thương của võng mạc.
Thứ tám là an thần, giảm lo âu, ngừa trầm cảm.
Theo các tài liệu cổ, hoa đậu biếc có tác dụng an thần, giảm lo âu, ngừa trầm cảm là do màu của hoa.
Đây là lý luận của Ayurveda Ấn Độ và Trung y.
Lợi ích thứ 9 là tăng cường sức khỏe, bớt mệt mỏi, giảm căng thẳng.
Trong các món ăn, thức uống làm từ hoa đậu biếc đã có những hoạt chất có ích.
Nên hiển nhiên cơ thể được tăng cường sức khỏe, bớt mệt mỏi.
Lúc uống trà hoa đậu biếc, khách lại có cảm giác khoan khoái.
Thư giãn khi ngắm nhìn màu xanh biếc hoặc tím ngắt hay hồng hồng của trà sau những lúc làm việc căng thẳng.
Nhìn chung, việc sử dụng hoa đậu biếc tự nhiên là tương đối an toàn.
Liều lượng sử dụng được các chuyên gia khuyên dùng là 1 đến 2 gam hoa đậu biếc khô trên ngày.
Tuy nhiên, hoa đậu biếc tự nhiên không phải là an toàn tuyệt đối.
Các trường hợp sử dụng hoa đậu bít thường xuyên hoặc quá liều lượng sẽ dễ gặp phải hiện tượng xuất huyết nội.
Lý do là bởi hợp chất anthocyanin trong hoa có khả năng ức chế sự kết tụ tiểu cầu.
Tăng co bóp, lưu thông máu và dẫn đến chảy máu các bộ phận như tử cung.
Và dưới đây là những đối tượng không nên sử dụng hoa đậu biếc.
Với tác dụng như trên, các đối tượng sau đây cần đặc biệt chú ý đến liều lượng sử dụng của hoa đậu biếc.
Hoặc kiêng sử dụng hoa đậu biếc để đảm bảo sức khỏe.
Đầu tiên là phụ nữ đang trong thời kỳ kinh nguyệt hoặc trong thời kỳ có thai và cho con bú.
Thứ hai là các bệnh nhân mắc các bệnh về máu và những người chuẩn bị hoặc đang trong quá trình phẫu thuật điều trị thuốc.
Để đảm bảo an toàn, những đối tượng trên cần tuân thủ nghiêm ngặt theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Hoặc ngừng sử dụng hoa đậu biếc trong một thời gian nhất định.
Ngoài ra, nếu bạn gặp phải bất cứ vấn đề bất thường nào về sức khỏe khi dùng hoa đậu biếc.
Cần ngừng ngay việc sử dụng lại và đến cơ sở y tế gần nhất để khám và điều trị kịp thời.